Bảo hiểm xã hội đã ban hành công văn về việc thực hiện chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp hàng tháng qua hệ thống bưu điện trong thời gian phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, cơ quan bưu điện thực hiện chi trả lương hưu tại các cơ sở bưu điện trong thời gian phòng chống dịch COVID-19.
Theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, bắt đầu từ kỳ chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội tháng 4 năm 2020.
Đối với những người hưởng thuộc địa bàn cách ly do dịch bệnh, bưu điện phối hợp với chính quyền địa phương.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và cơ quan bảo hiểm xã hội có phương án chi trả kịp thời, an toàn cho người hưởng.
Phù hợp với điều kiện cụ thể của địa bàn.
Ngoài ra, cơ quan bưu điện cũng sẽ tổ chức chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp hàng tháng tận nhà.
Đối với người 80 tuổi trở lên, người hưởng dưới 80 tuổi ốm đau, đi lại khó khăn, không tự đến hoặc không ủy quyền cho người khác.
Người hưởng bị bệnh mãn tính đang được điều trị ngoại trú.